Doanh nghiệp được phép đưa đón công nhân ở những địa bàn thuộc vùng xanh trong tỉnh.
Công nhân có thể di chuyển bằng phương tiện cá nhân đến nhà máy trong khu công nghiệp.
Chủ trương này đã tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp trong việc đưa công nhân trở lại làm việc.
Sau thời gian tạm dừng sản xuất để thiết lập môi trường sản xuất.
Tuy nhiên, để đảm bảo phòng dịch, việc di chuyển này sẽ vẫn được kiểm soát.
Phân luồng riêng để đưa vào khu công nghiệp.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Bắc Giang.
Huyện Việt Yên vẫn đang thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Đây cũng là địa phương cấp huyện duy nhất tại Bắc Giang hiện đang áp dụng biện pháp này.
Các điểm chốt kiểm soát dịch covid mười chín vẫn duy trì kiểm soát chặt chẽ người ra vào địa bàn.
Tuy nhiên, công nhân đến làm việc tại khu công nghiệp được phân luồng riêng.
Chủ yếu di chuyển tại các tuyến đường gom khu công nghiệp.
Người ta cũng tạo điều kiện cho mình, chốt chiếc thì người ta cũng tạo điều kiện cho mình đi lại thì cũng tiện. Mình cam kết là khi đi và về mình theo.
huyện việt yên đã thiết lập phân luồn các tuyến đường dành cho người lao động từ các địa phương

điều này đã tháo gỡ được rất nhiều khó khăn trở ngại đối với doanh nghiệp
Điều này đã tháo gỡ được rất nhiều khó khăn, trở ngại đối với doanh nghiệp và người lao động.
Tôi nghỉ được gần 2 tháng rồi ạ.
Công ty là đến để lấy mẫu xét nghiệm, xong rồi công ty có lịch là thông báo kết quả xét nghiệm.
Xong là quay trở lại làm việc trong tháng 7 tới.
Nếu mà đi đi về về như này thì thuận tiện đối với công nhân, nhiều cái nó cũng có lợi hơn.
Thuận tiện cho người lao động để đi làm hàng ngày.
Và công ty chúng tôi cũng có thể có thấy nhiều cán bộ công nhân viên hơn nữa có thể đến công ty làm việc.
Chính sách này rất là hợp lý và có thể tạo điều kiện cho doanh nghiệp chúng tôi có thể sớm quay trở lại hoạt động bình thường.
Khi người lao động trong tỉnh trở lại nhà máy, doanh nghiệp sẽ lấy mẫu xét nghiệm và tầm soát thường xuyên trong quá trình sản xuất.
Bên cạnh đó, người lao động cũng phải cam kết tuân thủ chặt chẽ nguyên tắc hai điểm một đường.
Dịch covid mười chín xảy ra, hơn 350 doanh nghiệp tại các khu công nghiệp tạm dừng hoạt động.
Và bắt đầu được phép trở lại sản xuất từ một tháng nay.
Tỉnh Bắc Giang đặt mục tiêu đến hết tháng 7.
Tổng số lao động đi làm trở lại đạt khoảng 3.000 người, tăng lên 5.000 người vào tháng 8 và đến hết tháng 10 đạt khoảng 100.000 người.